Ngày 22 tháng 3, thông tin từ Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, bệnh viện vừa tiếp nhận bệnh nhân nữ 34 tuổi ở Vĩnh Phúc, tiền sử khỏe mạnh, gần đây mới phát hiện nhiễm giun đũa chó mèo.
Khoảng một tuần nay, bệnh nhân xuất hiện đau bụng vùng cạnh rốn, hố chậu trái.
Bệnh nhân có đến cơ sở y tế để thăm khám, chụp chiếu và phát hiện có một ổ áp xe ở gan trái, nghi ngờ căn nguyên do ký sinh trùng.
Sau đó bệnh nhân được giới thiệu đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương để thăm khám và điều trị.
Bệnh nhân nhập viện điều trị tại khoa virus ký sinh trùng và được chẩn đoán sán lá gan, chưa loại trừ áp xe gan trái do ký sinh trùng.
Trong quá trình điều trị, qua hình ảnh siêu âm, chụp chiếu lại cho thấy ngoài hình ảnh tổn thương ở gan.
Bệnh nhân còn có thêm hình ảnh khác là một khối hỗn hợp âm ở vùng tiểu khung bên trái, phần thấp của bụng trái, kèm theo có hình ảnh dịch tự do trong ổ bụng.
Ngay sau đó, bệnh nhân được các bác sĩ hội chẩn, thống nhất chẩn đoán là chửa ngoài tử cung, trên bệnh nhân đang điều trị áp xe gan trái do ký sinh trùng.
Ngay lập tức, bệnh nhân đã được chuyển đến khoa sản.
Sau khi thăm khám kỹ càng, các bác sĩ khoa sản đánh giá đây là một trường hợp khá đặc biệt khi phát hiện đồng thời chửa ngoài tử cung và bị áp xe gan.
Khối chửa ngoài tử cung có nguy cơ biến chứng xâm lấn, chảy máu, mất máu cấp, đe dọa tính mạng.
Nên bệnh nhân được chỉ định phẫu thuật lấy khối chửa và tiếp tục điều trị áp xe gan.
Ca phẫu thuật đã được tiến hành kịp thời và an toàn.
Sau phẫu thuật, bệnh nhân giảm hẳn các triệu chứng đau bụng trái, hồi phục tốt.
Bệnh nhân T cho biết, tôi không hề biết mình có thai và tôi cũng đi qua nhiều cơ sở y tế nhưng không phát hiện ra chửa ngoài tử cung.
Chỉ đến khi có biểu hiện đau bụng, đi khám mới phát hiện một vết đen ở gan và được chụp phim cắt lớp phát hiện sán lá gan.
Sau đó, các bác sĩ tư vấn tôi đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương để điều trị.
Trong khi điều trị sán lá gan, các bác sĩ đã phát hiện ra bị chửa ngoài tử cung.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thị Thu Hà, trưởng khoa sản Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết.
Ngay sau khi ổn định, bệnh nhân sẽ được chuyển lại khoa virus ký sinh trùng để điều trị tiếp bệnh sán lá gan.
Qua bệnh nhân T, các bác sĩ khuyến cáo phụ nữ, đặc biệt là phụ nữ trong độ tuổi sinh đẻ nếu có dấu chậm kinh.
Rong kinh, đau bụng thì phải đi khám lại chuyên khoa sản để có các tư vấn kịp thời.